Với quyết tâm cải thiện tình trạng mất an toàn thực phẩm trong lĩnh vực nông lâm thủy sản.
Những năm gần đây, bên cạnh nỗ lực gia tăng giá trị nông sản.
Ngành nông nghiệp cũng tập trung chỉ đạo các đơn vị trực thuộc tăng cường việc quản lý.
Giám sát, thanh tra, kiểm tra chuyên ngành về an toàn thực phẩm.
Mới đây tại hội nghị trực tuyến với 63 tỉnh thành triển khai kế hoạch năm cao điểm hành động vệ sinh an toàn thực phẩm.
Trong lĩnh vực nông nghiệp 2017, Bộ Nông nghiệp đã đưa ra thông điệp mạnh mẽ.
Về việc tiến hành thanh tra và kiểm tra xử lý công khai những cán bộ vi phạm trong quản lý an toàn thực phẩm.
Năm 2016, theo đánh giá của các bộ ngành và địa phương.
Thành công lớn nhất là đã chấm dứt được tình trạng sử dụng chất cấm trong chăn nuôi.
Tồn dư thuốc bảo vệ thực vật trên rau củ quả đã giảm 7,76% so với năm 2013.
Tính đến nay, cả nước có 50 tỉnh xây dựng thành công 444 mô hình điểm chuỗi cung ứng nông lâm thủy sản an toàn.
Truy xuất.
Được nguồn gốc. Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn và thành phố Hà Nội đã có những cái liên kết cùng với 27 tỉnh xung quanh Hà Nội.
Kể cả những tỉnh từ phía Nam hoặc là kể cả miền Trung Tây Nguyên.
Chính từ cái đó chúng tôi đã đảm bảo được các nguồn hàng về cho Hà Nội.
Từ đó chúng tôi các nguồn hàng này ổn định và truy xuất được nguồn gốc từ các cơ sở.
Tuy nhiên, bên cạnh những kết quả đạt được, công tác an toàn vệ sinh thực phẩm vẫn còn rất nhiều những tồn tại hạn.
Chế.
Đặc biệt là việc tháo gỡ các cơ chế chính sách để khuyến khích doanh nghiệp cá nhân tham gia đầu tư khoa học công nghệ.
Để sản xuất nông sản an toàn, qua đó tạo hiệu ứng và sức lan tỏa trong cộng đồng.
Chăn nuôi trồng trọt ở quy mô nhỏ lẻ vẫn là hơn 13 triệu hộ nông dân thế này.
Vẫn mấy chục triệu thửa ruộng thế này, vẫn sử dụng kháng sinh thế này.
Vẫn sử dụng thuốc bảo vệ thực vật thế này thì để an toàn thực phẩm là một thách thức lớn.
Kinh nghiệm là những cái nơi mà.
Có cái quy mô sản xuất tập trung, quy mô lớn sản xuất có quy trình quy chuẩn.
Diện tích khoảng từ 100 hecta trở lên là báo cáo chứ là không bao giờ phải lo đầu ra.
Các cái siêu thị lớn người ta đến tận nơi người ta đặt hàng.
Không có đủ hàng để cung cấp, báo cáo như vậy. Trong năm 2000.
Mười bảy để tiếp tục thực hiện năm cao điểm an toàn thực phẩm.
Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn sẽ tập trung vào một số sản phẩm như nước mắm, bơm tạp chất vào tôm.
Sử dụng kháng sinh trong nuôi trồng thủy hải sản.
Tiếp tục giả soát và thanh loại các loại thuốc bảo vệ thực vật có độc tính cao.
Đặc biệt, trong công tác thanh kiểm tra sẽ phối hợp với ngành công an để xử lý rứt điểm các vi phạm.
Đồng thời, Bộ sẽ tiến hành thanh tra công vụ và xử lý công khai cán bộ vi phạm trong quản lý nhà nước về lĩnh vực nông nghiệp.
Và hôm nay xác định rõ những đơn vị quản lý của bộ ở nơi nào, cán bộ nào, tổ chức nào, làm không đến nơi chốn, kiên quyết xử lý. Dứt khoát thái độ. Và tinh thần này chúng tôi yêu cầu đến các đồng.

Năm nay có một nội dung rất lớn.
đồng thời bộ sẽ tiến hành thanh kiểm tra công vụ và xử lý rứt điểm các vi phạm trong quản lý nhà nước về lĩnh vực nông nghiệp
Trong bối cảnh thực phẩm bẩn tràn lan gây mất niềm tin của người tiêu dùng.
Ảnh hưởng đến sức khỏe giống nòi và cản trở sự phát triển bền vững của đất nước.
Quyết tâm mạnh mẽ của ngành nông nghiệp trong việc xử lý vi phạm từ công tác quản lý nhà nước.
Đến sản xuất, chế biến, tiêu thụ các sản phẩm nông nghiệp.
Hứa hẹn sẽ tạo ra những bước chuyển mạnh mẽ thực sự về an toàn vệ sinh thực phẩm trong lĩnh vực nông nghiệp.